Khi trận bán kết, khi chúng ta giành vé đi tiếp vào chung kết thì trên các trang mạng xã hội, các hội nhóm đã liên tục xuất hiện các bài viết về mua bán vé.
Và đương nhiên, giá cả không hề rẻ, thậm chí là gấp 10 đến 15 lần so với giá niêm yết.
Trận chung kết môn bóng đá nam SEA Games 31 sẽ diễn ra vào 19 h ngày 22 tháng 5 trên sân Mỹ Đình.
Khi chỉ có khoảng 20.000 vé được bán cho người hâm mộ, thì cổ động viên đang lùng sục khắp nơi với hy vọng có thể sở hữu một cặp vé vào sân.
Trên các trang mạng xã hội, không khó để tìm thấy các hội nhóm tổ chức bán vé và giao dịch mua bán đang diễn ra rất sôi động.
Anh Mai Xuân Hòa, Hoài Đức cho biết.
Tôi vào chợ đen trên mạng đặt mua vé mời, giá 2 triệu đồng một cặp, ship đến tận chân công trình.
Tài khoản khác có tên KHM đưa ra giá mềm hơn, chỉ khoảng 2 triệu đồng hoặc 1,2 triệu đồng một cặp.
Tất nhiên, vé ở những khu vực đẹp ở sân Mỹ Đình bao giờ cũng có giá rất cao.
Theo.
Thông báo của ban tổ chức SEA Games 31, vé xem trận chung kết bóng đá nam U23 với 40.000 chỗ ngồi.
Nhưng ban tổ chức SEA Games 31 chỉ bán 20.000 vé cho người hâm mộ.
Trên hệ thống online có hai mức giá là 300.000 đồng đến 500.000 đồng.
Số vé còn lại khoảng 20.000 vé, ban tổ chức đại hội không bán mà in vé mời.
Vì vậy, đông đảo cư dân mạng bày tỏ khi những hy vọng mua vé chính thống từ ban tổ chức không còn.
Thì thị trường vé bóng đá chợ đen lại sôi nổi hơn bao giờ hết.
Bởi cung không đáp ứng được cầu.
Nên vé trên thị trường chợ đen trận chung kết bóng đá nam SEA Games 31 bị đẩy lên cao kỷ lục.
Một tài khoản có tên DTH giao bán. Còn hai cặp khán đài B tầng 2, 10 triệu một cặp, có thương lượng.
Tài khoản KA cho biết, tôi hỏi vé bán ở khu vực ngoài sân Mỹ Đình.
Sáng nay bán với giá 16 triệu đồng đến 20 triệu đồng một cặp.
Khảo sát tại rất nhiều hội nhóm, diễn đàn Facebook về mua bán vé SEA Games 31.
Rất nhiều bài viết giao bán và tìm mua vé xem trận chung kết được đăng tải.
Việc cạnh tranh giá vé diễn ra khá quyết liệt.
Và với mức giá cao kỷ lục, ngay cả những người yêu bóng đá và có điều kiện kinh tế cũng đành lắc đầu.
Đắt quá, ở nhà xem TV cho lành, sao phải khổ.
Vé mời mà không đi thì nhượng lại giá bình dân thôi, bán cắt cổ thế.
Tôi rất muốn được chứng kiến U23 Việt Nam giành huy chương vàng trên sân nhà.
Tuy nhiên, giá vé hiện tại quá cao nên có thể tôi đành gác lại giấc mơ này.
Trận chung kết sắp tới cũng được dự báo sẽ rất.
Hấp dẫn, gay cấn khi hai nền bóng đá Việt Nam và Thái Lan đều có nhiều duyên nợ.
Đây đã là lần thứ 5 bóng đá Việt Nam và Thái Lan chạm trán nhau tại các trận chung kết SEA Games tính từ năm 1997.
Đây là kịch bản mong đợi nhất của đông đảo cộng đồng mạng cũng như người hâm mộ.
Vì vậy, nhiều cư dân mạng chia sẻ, trước khi trận đấu diễn ra, không loại trừ khả năng sẽ có những mức giá mới cao chưa từng có.
Người hâm mộ nên cẩn thận khi giao dịch bởi hoàn toàn có thể xảy ra tình trạng bán vé giả hoặc bắt đặt cọc nhưng sau đó không giao vé.
hãy chia sẻ quan điểm và suy nghĩ của bạn về vấn đề này trên fanpage của truyền hình công an nhân dân